và góp phần đem đến bình yên, an toàn cho nhân dân. Chia sẻ những khó khăn vất vả thiếu thốn của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gửi tặng những phần quà ý nghĩa nhằm động viên, khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ, lực lượng cảnh sát cơ động. Đồng thời, tại chốt phòng chống dịch trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã trao thư khen của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho đồng chí Lê Bá Tứ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tình nguyện hiến máu kịp thời, cứu sống cháu bé bị bệnh tan máu bẩm sinh trên địa bàn huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Quý vị thân mến, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an triển khai thực hiện sẽ được kết nối chia sẻ với dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành lĩnh vực.
Như vậy là người dân khi tra cứu thông tin giải quyết thủ tục hành chính sẽ không phải xuất trình hoặc nộp bản sao có chứng thực các giấy tờ công dân, hạn chế tối đa sự trùng lặp thông tin, rút ngắn thời gian và chi phí.
Muốn thực hiện được điều này, chìa khóa quyết định sự thành công đó chính là việc cập nhật dữ liệu thông tin về công dân trong hệ thống khi vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo nguyên tắc đúng, đủ, sạch, sống.
Và đây là yêu cầu rất quan trọng được lãnh đạo Bộ Công an quán triệt, chỉ đạo tới toàn lực lượng công an.
Và đến nay thì các đơn vị địa phương đang đẩy mạnh tập trung vào công tác làm sạch dữ liệu dân cư, đảm bảo tiến độ yêu cầu làm sạch dữ liệu vào trước ngày 1 tháng 7.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Hà Nội.
Tại trụ sở Công an phường Vạn Phúc, mỗi cảnh sát khu vực được phân theo ca, thực hiện công tác làm sạch dữ liệu dân cư địa bàn phụ trách, trung bình từ 500 đến 1.000 hộ, tổng nhân khẩu trên toàn phường là trên 15.000.
Đến nay, tiến độ triển khai công tác làm sạch dữ liệu trên toàn địa bàn phường đã đạt trên 98%.
Thông tin dân cư dù đã được cập nhật trên hệ thống, song việc duy trì và nuôi sống dữ liệu là vấn đề đặt ra đối với lực lượng cơ sở.
Cảnh sát vực phải tiến hành rà soát và kiểm tra các cái nhân khẩu mới chuyển về địa bàn.
Cũng như là có những cái thay đổi trên các cái trường thông tin mà cảnh sát khu vực.
Đã thu thập ở giai đoạn 1, giai đoạn 2.
Bởi vì là nó cũng có những cái trường thông tin thay đổi, ví dụ như thay đổi về gia đình, thay đổi về công việc, thay đổi về địa giới hành chính.
Thành phố Hà Nội là địa bàn có tình hình di biến động về công dân lớn, đòi hỏi việc nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý con người, nhân khẩu, hộ khẩu.
Và đối tượng đối với Hà Nội càng cao hơn rất nhiều so với những địa phương khác.
Hiện công an thành phố Hà Nội đang dồn lực tập trung vào việc đối.
Chiếu thông tin, đẩy mạnh việc làm sạch dữ liệu, trong đó chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan bổ sung, cập nhật, chỉnh sửa các trường thông tin dân cư.
Để nuôi sống dữ liệu thì đảm bảo là tất cả cảnh sát khu vực phải thường xuyên và liên tục cập nhật các cái thông tin.
Qua cái việc mà quản lý công tác cư trú, rồi theo đề nghị của người dân, rồi theo cái công tác thanh tra kiểm tra của công an quận.
Rồi theo cái phối hợp với các.
Cơ quan ví dụ như là xuất nhập cảnh, cơ quan cảnh sát điều tra hoặc là liên quan đến thi hành án.
Việc ứng dụng công nghệ điện tử trong tra cứu thông tin dân cư, trong kết nối trao đổi thông tin giữa Hà Nội với các tỉnh.
Và trong các quận, huyện, xã trên địa bàn thành phố đã giúp công tác làm sạch dữ liệu của Hà Nội đạt theo tiến độ đề ra.
Hiện nay thì được sự chỉ đạo rất tích cực của Bộ Công an thì các dữ liệu Bộ Công an chuyển về thì chúng tôi đã tiến hành rà soát.
Về cơ bản đến hiện.
Hiện nay đã đạt được khoảng trên 70% đối với tất cả số dữ liệu cần phải làm sạch.
Từ nay đến chúng tôi dự kiến trong khoảng 5 ngày nữa thì chúng tôi sẽ cơ bản hoàn thành đối với cái dự án việc làm sạch.
Và trong thời gian tới tiếp theo thì khi Bộ Công an triển khai chính thức toàn bộ dự án và đặc biệt là từ ngày 1 tháng 7.
Thì chúng tôi sẽ triển khai đồng bộ tất cả các giải pháp liên quan đến công tác đăng ký quản lý cư trú trên hệ thống trực tuyến.
Thế nên là công tác làm sạch sẽ được duy trì thường xuyên.
Cạnh đó thì cái việc chia sẻ giữa các bộ ban ngành thì cũng được triển khai.
Nên là cái việc cập nhật các thông tin biến động công dân sẽ rất thuận lợi trong quá trình tương lai.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác làm sạch thì công tác rà soát, kiểm tra, phúc tra cũng được Công an thành phố Hà Nội tiến hành song song.
Trên cơ sở đảm bảo tiến độ nhưng cũng phải tuyệt đối đảm bảo về chất lượng, làm sạch dữ liệu dân cư, không chủ quan, nóng vội vì thành tích.
Tính đến ngày 5 tháng 6, lực lượng công an cả nước đã tiến hành làm sạch thông tin dữ liệu về dân cư đạt trên 87,2%.
Quyết tâm hoàn thành mục tiêu làm sạch 100% dữ liệu theo kế hoạch đề ra trước ngày 1 tháng 7.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 4 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo gửi Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường phòng ngừa.
đấu tranh với tuệ phạm sử dụng công nghệ cao
Phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu, giải vô địch bóng đá Nam Mỹ và vòng loại World Cup năm 2022 khu vực châu Á.
Nội dung công điện nêu rõ như sau.
Thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều kế hoạch, giải pháp tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá đạt kết quả quan trọng.
Trong đó đã triệt xóa nhiều đường dây, ổ nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn, đặc biệt là các vụ án đánh bạc, cá độ qua mạng internet với hàng nghìn đối tượng tham gia.
Tuy nhiên, các loại tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá vẫn diễn ra phức tạp, gây nhiều hệ lụy nghiêm trọng và phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Trong thời gian tới, diễn ra các giải bóng đá lớn, nhất là giải vô địch bóng đá châu Âu Euro năm 2020, giải vô địch bóng đá Nam Mỹ Copa America năm 2021.
Và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á có đội tuyển quốc gia Việt Nam tham gia, dự báo tình hình tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá sẽ gia tăng.
Nhất là hoạt động trên không gian mạng, kéo theo sự gia tăng của nhiều loại tội phạm khác.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tình trạng trên, góp phần thực hiện mục tiêu làm giảm tội phạm, Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị, địa phương triển khai thực hiện tốt những công tác sau.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chỉ đạo hệ lực lượng tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng, kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây, tổ chức đánh bạc và hoạt động đánh bạc cá độ trực tuyến qua Internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép.
Phối hợp đề nghị với các ngành chức năng, nhất là ngành thông tin và truyền thông, ngân hàng, văn hóa, thể thao và du lịch, các nhà mạng tăng cường biện pháp quản lý chặt chẽ việc mở tài khoản, kiểm soát các hoạt động trung gian thanh toán, thanh toán trực tiếp, trực tuyến, ngăn chặn tội phạm rửa tiền, chuyển tiền, ngoại tệ trái phép ra nước ngoài liên quan đến hoạt động cờ bạc, cá độ bóng đá, ngăn chặn các trang web cá cược bất hợp pháp xâm nhập vào Việt Nam, xử lý các tổ chức, cá nhân quảng cáo, mời chào, hướng dẫn các hình thức đánh bạc trên không.
Gian mạng, đồng thời rà soát, khắc phục sơ hở trong công tác quản lý internet, viễn thông, mạng xã hội và quảng cáo, không để tội phạm cờ bạc, cá độ bóng đá lợi dụng hoạt động.
Cục Cảnh sát Hình sự chỉ đạo hệ lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối tượng, địa bàn trọng điểm, tổ chức, đấu tranh, triệt xóa các ổ nhóm, đường dây, đối tượng hoạt động cờ bạc, tăng cường phối hợp, trao đổi thông tin giữa các địa phương về hoạt động của tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá để phòng ngừa, đấu tranh, tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến hoạt động cờ bạc như tín dụng đen, lừa đảo.
Giật, trộm cắp tài sản, góp phần thực hiện mục tiêu giảm tội phạm.
Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương và Ban chỉ đạo 138 các cấp chỉ đạo, huy động các ban ngành, đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá đến các tầng lớp nhân dân, đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, quản lý, giáo dục con em trong gia đình không tham gia hoạt động đánh bạc, cá độ bóng đá, nhất là qua mạng Internet, chủ động phát hiện, tố giác tội phạm với lực lượng công an để xử lý theo quy định.
Tăng cường công tác nghiệp vụ quản lý đối tượng, địa bàn, phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm, vi phạm pháp luật về cờ bạc, cá độ bóng đá, nhất là liên quan đến cá độ bóng đá trong thời gian diễn ra các giải bóng đá lớn trên thế giới nêu trên.
Tổ chức tốt công tác tiếp nhận, giải quyết tin báo, tố giác tội phạm, kiến nghị khởi tố, khẩn trương điều tra, phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án các cấp truy tố, xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật các đối tượng trong các vụ án cờ bạc, cá độ bóng đá để răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Tiếp tục triển khai toàn diện các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh thực hiện mục tiêu làm giảm tội phạm, trong đó chủ động dự báo và có các phương án phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật phát sinh do đối tượng đánh bạc thua lỗ dẫn đến các hành vi phạm tội khác.
Dự báo những vấn đề phức tạp về tội phạm phát sinh từ đời sống khó khăn của một bộ phận nhân dân do tác động của đại dịch COVID-19 để chủ động có phương án phòng ngừa.
Giao Văn phòng Bộ Công an chủ trì phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao giúp lãnh đạo Bộ Công an theo dõi, đôn đốc toàn lực lượng Công an nhân dân triển khai nghiêm túc, hiệu quả công điện này, kịp thời đề xuất, biểu dương, khen thưởng những tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc, thường xuyên tổng hợp tình hình, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để chỉ đạo.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh An Giang đã đồng loạt ra quân triệt phá đường dây cờ bạc bằng hình thức ghi lô đề do đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên, sinh năm 1966, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cầm đầu.
Khám xét nơi ở của 11 đối tượng trên địa bàn thành phố Long Xuyên, huyện Châu Thành, Thoại Sơn và Chợ Mới, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu tang vật gồm khoảng 100 điện thoại di động các loại, trên 5 tỷ đồng tiền mặt, nhiều máy in, máy phách cùng nhiều tài sản và vật chứng khác có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đường dây số đề này có khoảng 60 đối tượng tham gia. Chỉ tính từ đầu năm 2021 cho đến nay, số tiền giao dịch giữa các đối tượng trong đường dây cờ bạc này đã lên đến khoảng 50 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm đã có 8 đối tượng trong đường dây cờ bạc này xin đầu thú và khai nhận các hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Được biết đường dây cờ bạc này đã hoạt động nhiều năm nay và hiện chuyên án đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tiếp theo của bản tin, cơ quan chức năng khuyến cáo sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19 vẫn cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Một số bang ở Ấn Độ bắt đầu nới lỏng phong tỏa trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 hàng ngày thấp nhất trong gần 2 tháng qua.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Quý vị thân mến, theo bản tin tối nay của Bộ Y tế cho biết, có thêm 83 ca mắc COVID-19.
Trong đó 3 ca nhập cảnh đã cách ly ngay tại An Giang và Khánh Hòa.
Ca trong nước tại Bắc Giang đã 39, Bắc Ninh 28, Thành phố Hồ Chí Minh là 6, Vĩnh Phúc 2, Bình Dương 2, Lạng Sơn 1 và Bệnh viện Ca Tân Triều 1, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh là 1.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam trong ngày là 254 và 68 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 6.990 ca ghi nhận trong nước và 1.551 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.420 ca.
Quý vị thân mến, cũng trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Trị đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo kiểm soát nghiêm khu vực có ca bệnh COVID-19 dương tính trở lại.
Ca bệnh này số 3211, nguồn gốc lây bệnh từ thẩm mỹ viện Amida, thành phố Đà Nẵng.
Khi về địa phương, thôn Mỹ Chánh, xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng được phát hiện điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế vào đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 27 tháng 5 vừa qua, bệnh nhân được khám xét nghiệm lại nhiều lần và cho ra viện với tình trạng sức khỏe tốt, âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, sau một thời gian trở về nhà, đến ngày 4 tháng 6.
Qua lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra thì trường hợp này đã dương tính trở lại với SARS-CoV-2.
Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Trị yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của huyện Hải Lăng.
Tăng cường kiểm soát nghiêm ngặt ca bệnh và chỉ đạo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tại xã Hải Chánh.
Gia hạn thời gian cách ly tại nhà, theo dõi y tế chặt chẽ và thường xuyên đối với trường hợp như vậy.
Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng tổ chức lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho bệnh nhân.
Thưa quý vị, cùng với nỗ lực sản xuất và nghiên cứu vaccine COVID-19.
Việt Nam đã liên tục nhận về các lô vaccine để thực hiện chiến dịch tiêm chủng.
Bao phủ toàn dân với mong muốn sớm ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Tuy nhiên thì không ít người cho rằng đã tiêm vaccine thì không có nguy cơ mắc covid mười chín.
Hoặc có thể tự do không cần phòng chống dịch.
Vậy người dân nên nhìn nhận đúng về vaccine COVID-19 ra sao trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay?
Chúng tôi xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, trên toàn quốc đã thực hiện tiêm 1.038.741 liều vaccine phòng COVID-19 đợt 1 và 2.
Tại các tỉnh thành phố cho các đối tượng có nguy cơ cao là các lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân trong khu vực có dịch.
Trong đó, số người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín là 28.529 người.
Theo các chuyên gia y tế, những người đã tiêm vaccine vẫn cần thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Bây giờ khi người ta nói đến vaccine covid, người ta bàn đến cái câu chuyện là phòng được các thể nặng.
Và cái tình trạng nặng để dẫn đến phải nhập viện.
Sau khi tiêm vaccine đủ liều, đủ mũi thì nó sẽ không để bị nhiễm nặng, không để bị bệnh nặng và không đến mức phải tử vong.
Mặt khác, vaccine covid mười chín không bảo vệ tuyệt đối, nhất là khả năng bảo vệ việc mang mầm bệnh.
Điều này có nghĩa là một số người đã tiêm vaccine có thể không bị mắc bệnh.
Nhưng vẫn có khả năng trở thành người mang virus và lây bệnh cho người khác.
Trước thực trạng dịch như thế này thì không có bài toán nào giải quyết được dịch là bài toán 5K cộng với lại vaccine.
Chỉ có 5K không chúng ta cũng chưa an toàn được.
Nhưng chúng ta cộng với vaccine nữa thì chúng ta sẽ thực hiện được an toàn tiêm vaccine cho tổ quốc, toàn quốc.
Và đồng nghĩa với nó là sẽ kiểm soát được dịch.
Bên cạnh nỗ lực đẩy mạnh tiêm vaccine COVID-19, Bộ Y tế còn tăng cường giám sát chặt chẽ.
Việc bảo quản và vận chuyển vaccine đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Từ khâu tiếp nhận, vận chuyển cho đến tận bàn tiêm.
Đảm bảo tiêm chủng an toàn, đúng đối tượng, xử lý nhanh chóng và hiệu quả các trường hợp phản ứng sau tiêm nếu có.
Chúng tôi đặt yêu cầu đầu tiên là sự an toàn trong tiêm chủng.
Và đã chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh, các hệ thống y tế trên địa bàn.
Khi thực hiện cái việc này thì phải đảm bảo những cái quy định của Bộ Y tế.
Thông qua cái việc bố trí các khu vực khám sàng lọc, khu vực tiêm chủng, khu vực theo dõi sau tiêm.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín là sự đầu tư rất lớn của chính phủ để phòng chống dịch covid mười chín hiệu quả.
Góp phần đạt mục tiêu kép bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe người dân trên cả nước.
Và bảo đảm phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, người dân đủ điều kiện sức khỏe và là đối tượng ưu tiên nên tham gia tiêm vaccine đầy đủ.
Để có thể xây dựng một hàng rào miễn dịch cộng đồng chống lại đại dịch.